Chuyển sang một thông tin từ Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Sướng, người đàn ông nổi bật trên mạng xã hội trong mấy ngày qua.
Vì dùng súng đe dọa giết người đã bị bắt khẩn cấp.
Và tối qua, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh.
Đã phê chuẩn lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Ninh.
Đối với Nguyễn Văn Sướng về hành vi đe dọa giết người.
Khoảng mười ba h ngày 5 tháng 9 trên mạng xã hội Facebook.
Chia sẻ hình ảnh và clip.
Một người đàn ông mặc áo trắng đang cầm khẩu súng.
Chĩa vào một thanh niên tại đoạn cầu Ngà, thành phố Bắc Ninh.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với công an tp Bắc Ninh khẩn trương xác minh.
Làm rõ người đàn ông cầm súng đe dọa trong clip.
Là Nguyễn Văn Sướng năm 2 tuổi.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ Hàm Long.
Có địa chỉ tại số 15 đường Hai Bà Trưng, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh.
Tại nhà riêng của Nguyễn Văn Sướng.
Lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng nhãn hiệu RC 88.
Hai viên đạn cao su và một viên đạn hơi cay.
Sướng khai nhận đã sử dụng khẩu súng trên.
Do mâu thuẫn với tài xế xe tải trong quá trình tham gia giao thông.